Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, căn cứ vào kết quả điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết tại phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Do công ty cổ phần Rạng Đông làm chủ đầu tư.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can và các quyết định tố tụng hình sự.
Đối với 12 trường hợp về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại khoản 3 điều 219 Bộ luật hình sự.
Ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 5 trường hợp gồm: 1.
Lê Tiến Phương, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Xà Dương Thắng, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng, nguyên Bí thư huyện ủy Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Đỗ Ngọc Điệp, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết.
Hồ Như Hải, nguyên Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Thông tin và Thẩm định giá miền Nam.
Chi nhánh Bình Thuận, thẩm định viên về giá. Và 5.
Lê Anh Huy, nguyên trưởng phòng hành chính tổng hợp thuộc Chi cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận.
Ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với 6 trường hợp.
Nguyễn Văn Phong, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính, nguyên Thường trực Hội đồng thẩm định giá đất.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Hồ Lâm, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận.
Lê Nguyễn Thanh Danh, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận. 4.
Nguyễn Thanh Cho, nguyên Tri cục trưởng Tri cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận. 5.
Lê Nam Hưng, nguyên Phó Tri cục trưởng Tri cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận. Và 6.
Phạm Duy Cường, nguyên Phó trưởng phòng phụ trách phòng Kinh tế đất, Chi cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận.
Nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Hiện 6 bị can đều đang chấp hành án phạt tù trong vụ án vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2, tỉnh Bình Thuận.
Ra quyết định khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với một trường hợp, Nguyễn Xuân Phong.
Nguyên Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Bình Thuận.
Ra lệnh khám xét chỗ ở đối với 6 bị can gồm Lê Tiến Phương, Xà Dương Thắng, Đỗ Ngọc Điệp, Hồ Như Hải, Lê Anh Huy và Nguyễn Xuân Phong.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, trong hai ngày 25-26 tháng 4 năm 2024.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức thi hành lệnh, quyết định tố tụng hình sự theo đúng quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ xảy ra tại Công ty Cổ phần Vận tải Dịch vụ và Xây dựng Bắc Kạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Kạn ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội nhận hối lộ.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với trưởng phòng quản lý vận tải, phương tiện và người lái, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bắc Cạn.
Về tội nhận hối lộ, khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với kế toán Công ty Cổ phần Vận tải Dịch vụ và Xây dựng Bắc Kạn.
Kết quả điều tra ban đầu xác định năm 2022, bị can Nông Xuân Bính, trưởng phòng quản lý vận tải, phương tiện và người lái.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bắc Kạn có hành vi nhận tiền hối lộ để 7 học viên đã theo học tại công ty trên được thi lại sát hạch lái xe phần.
Thi lái xe trong hình hạng B2 nhưng không phải thi phần thi lái xe trong hình mà vẫn được cấp giấy phép lái xe.
Đồng thời nhận tiền hối lộ của công ty trên để tạo điều kiện trong việc thi sát hạch lái xe hạng B2 năm 2022.
Đối với bị can Vũ Thị Thùy Linh là kế toán Công ty Cổ phần Vận tải Dịch vụ và Xây dựng Bắc Cạn.
Đã có hành vi tham mưu giúp sức cho ông Hoàng Văn Linh, giám đốc công ty cổ phần vận tải dịch vụ và xây dựng Bắc Cạn.
Thống nhất với các giáo viên dạy lái xe thu tiền học phí của học viên học lái xe ô tô cao hơn so với mức học phí phải nộp theo quy định.
Công an tp Hồ Chí Minh cảnh báo người dân cần thận trọng với loại hình tội phạm lừa đảo qua mạng vào dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 và mùa du lịch hè.
Nhắm vào nhu cầu người dân, đặc biệt là trước thời điểm sự kiện hoặc đợt nghỉ dài.
Tội phạm lừa đảo qua mạng thường đưa ra nhiều thủ đoạn chiêu bài để thu hút người dân.
Nhằm chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng lừa đảo rất có thể sẽ rụ rỗ người dân với các hình thức như lừa mua tour du lịch giá rẻ hay giá vé máy bay giá rẻ.
Để đề phòng tội phạm, Công an tp Hồ Chí Minh khuyến cáo người dân cần đề cao cảnh giác.
Không mua vé máy bay, tour du lịch giá rẻ trên mạng mà không xác định được trang web chính thức của cá nhân, tổ chức chính thống cung cấp dịch vụ.
Và bên cạnh đó, các doanh nghiệp trong lĩnh vực kinh doanh dịch vụ lữ hành cũng cần phát hiện các trang web, tài khoản giả mạo.
Kịp thời tố cáo đến cơ quan chức năng để ngăn chặn xử lý.
Cùng với đó, lực lượng công an cũng sẽ tăng cường công tác nắm bắt tình hình trên không gian mạng để kịp thời có giải pháp phòng ngừa, phát hiện và xử lý đối tượng phạm tội.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 năm nay, người lao động sẽ được nghỉ 5 ngày.
Và như thường lệ, vào những ngày này tại thủ đô Hà Nội sẽ tổ chức nhiều hoạt động sự kiện chào mừng ngày lễ.
Và trước tình hình đó, Công an thành phố Hà Nội đã chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành các phương án đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông cho người dân và du khách khi đến với thủ đô.
Khu vực Hồ Hoàn Kiếm, Tràng Tiền, Lăng Bác, một trong những điểm thu hút khách du lịch vào mỗi dịp lễ.
Nhận định trước tình hình, Công an thành phố Hà Nội đã chủ động triển khai nhiều giải pháp cụ thể để đảm bảo an toàn cho du khách khi đến với thủ đô.

cuối năm hai nghìn hai mươi ba chúng tôi đã lát lại toàn bộ hệ thống hạ tầng lòng bể của tất cả các thiết bị của công viên nước đã được cải tạo lát lại và rất đẹp đẽ để sẵn sàng phục vụ khách hàng
Nước Hồ Tây. Cuối năm 2023 thì chúng tôi đã lát lại toàn bộ hệ thống hạ tầng lòng bể của tất cả các thiết bị của công viên nước đã được cải tạo lát lại và rất đẹp đẽ để sẵn sàng phục vụ khách hàng. Bên cạnh đó thì về vấn đề đảm bảo an ninh, trật.
Tự cho toàn khu vực công viên Hồ Tây thì với những cái ngày có lượng khách rất lớn thì công viên Hồ Tây đã có rất là nhiều kinh nghiệm trong cái việc là sẽ đảm bảo an toàn tuyệt đối cho khách hàng vào vui chơi giải trí tại công viên nước Hồ Tây, đảm bảo hoàn toàn thư giãn, vui vẻ và an toàn tuyệt đối.
Việc chủ động đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng công an và các đơn vị liên quan góp phần mang đến cho người dân thủ đô và du khách có một kỳ nghỉ lễ an toàn, vui vẻ.
Tổ công tác 363 Công an huyện Củ Chi và Công an quận Phú Nhuận, tp Hcm đã liên tiếp phát hiện hai vụ vận chuyển mua bán gần 1,4 tấn pháo nổ.
Vào ngày 10 tháng 4, tổ công tác 363 công an huyện Củ Chi phát hiện Lê Trí Hưng, chú tại tỉnh Quảng Ngãi, điều khiển xe ô tô, trong xe có 336 hộp pháo nổ với trọng lượng gần 600 kg.
Hưng khai nhận trở thuê số pháo trên và biết rõ là pháo nổ.
Tiếp đó vào ngày 11 tháng 4, tổ công tác 363 công an quận Phú Nhuận phát hiện một nhân viên.
Giao hàng ứng dụng công nghệ đang vận chuyển 8 hộp pháo nổ với trọng lượng hơn 25 kg.
Qua truy xét đã bắt giữ Nguyễn Tuấn Anh, chú tại tỉnh Bình Thuận, là đối tượng đã đặt giao hàng.
Khám xét nơi ở của Tuấn Anh thu giữ 30 thùng pháo nổ với trọng lượng gần 750 kg.
Cơ quan công an đã quyết định khởi tố Lê Trí Hưng về tội vận chuyển hàng cấm, khởi tố Nguyễn Tuấn Anh về tội mua bán hàng cấm.
Ban chỉ huy quân sự huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang cho biết.
Lực lượng kiểm lâm, quân sự và chính quyền huyện Tri Tôn đang tiếp tục triển khai lực lượng theo dõi.
Quan sát cháy rừng tại khu vực kẹt Càng Đước trên địa bàn xã Núi Tô, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Trước đó vào khoảng 10 giờ sáng ngày 26 tháng 4, nhận được tin báo của Ban Chỉ huy quân sự xã Núi Tô.
Về việc xảy ra cháy rừng tại khu vực kẹt Càng Đức thuộc ấp Tô Thuận, xã Núi Tô, huyện Tri Tôn.
Lực lượng kiểm lâm quân sự Ban quản lý rừng Công an chính quyền huyện Tri Tôn đã huy động gần 400 người.
Cùng hai xe tải chở nước và vật chất chữa cháy, hai xe tải chở quân cùng hàng trăm máy chữa cháy đeo vai.
Máy bơm nước đổi núi đến hiện trường tham gia chữa cháy rừng.
Sau nhiều giờ nỗ lực, đến 16 h 30 phút cùng ngày, nơi xảy ra cháy rừng là khu vực dốc cao nhiều đá lớn.
Đám cháy đã lan nhanh, khói nhiều, đá rơi từ trên cao xuống, khiến công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Uy hiếp an toàn tính mạng của lực lượng tham gia chữa cháy.
Sau khi bàn bạc thống nhất giữa các lực lượng kiểm lâm, ban quản lý rừng, công an quân sự và chính quyền địa phương.
Đã thống nhất rút lực lượng chữa cháy xuống núi để đảm bảo an toàn.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 năm nay kéo dài 5 ngày với nhiều hoạt động vui chơi.
Giải trí, kinh doanh sản xuất sẽ tăng cao.
Và bên cạnh đó, theo dự báo là tình trạng nắng nóng trong những ngày nghỉ lễ thì sẽ gia tăng.
Dẫn đến nguy cơ tiềm ẩn về cháy nổ và tai nạn sự cố.
Để đảm bảo cho người dân yên tâm đón lễ, lực lượng chức năng Công an thành phố Hà Nội đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp từ sớm, từ xa.
Phường Hàng Bông, quận Hoàn Kiếm với đặc thù là nhà ở kết hợp hộ kinh doanh.
Nhà có diện tích nhỏ, hàng hóa nhiều, mật độ dân cư đông.
Nếu có cháy, dễ xảy ra cháy lan, gây thiệt hại trên phạm vi.
chính vì vậy lực lượng công an thường xuyên trực tiếp xuống địa phương
Lượng công an thường xuyên trực tiếp xuống địa bàn, kiểm tra, hướng dẫn từng người dân về công tác phòng cháy chữa cháy, nhất là trong các dịp lễ.
Lực lượng chức năng cùng với người dân ra soát trang thiết bị chữa cháy, họp bàn để có phương án phòng cháy chữa cháy tới từng ngõ, từng số nhà.
Công an nắm vững phương án phòng cháy chữa cháy của từng phường, từng tổ dân phố.
Bên em sẽ luôn nhắc nhân viên là để lối thoát hiểm, lối đi ra đi vào gọn gàng.
Trước khi đi về là nhân viên sẽ kiểm tra phòng tắt điện, cắt ngắt cầu dao và trang bị các bình cứu hỏa phòng cháy chữa cháy ở các tầng và cửa ra vào.
Chú ý vấn đề là các cái đồ mà dễ cháy nổ mình cẩn thận, nói chung là phải rất cẩn thận.
Và mình ra khi mà mình ra khỏi nhà thì nên chú ý tất cả các hệ thống điện đóm tắt đi, bếp núc tất cả mọi cái là mình phải tắt hoàn toàn.
Quận Hoàn Kiếm lưu giữ 190 di tích lịch sử văn hóa, di tích cách mạng nổi tiếng.
Vì vậy mỗi dịp nghỉ lễ.
Quận đón hàng trăm nghìn lượt du khách đổ về vui chơi, tham quan, mua sắm.
Chính vì vậy, công tác chuẩn bị phòng ngừa về cháy nổ là hết sức cần thiết.
Tăng cường công tác kiểm tra, hướng dẫn và tổ chức thực tập phương án, tổ chức cấp giấy huấn luyện.
Và cho những người làm việc tại các cơ sở và người dân đến tham quan tại các di tích.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân 18 phường đi kiểm tra và nhắc nhở các nhà ở kết hợp sản xuất.
Kinh doanh và xử lý những trường hợp vi phạm.
Để dẫn đến nguy cơ cháy nổ cao. Thì đặc biệt là trong cái dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 này.
Trước lễ, trong và sau là chúng tôi đều có tổ chức tuyên truyền về phòng cháy cháy trên hệ thống loa phát thanh của phường.
Trên các mạng Zalo, nền tảng của mạng.
Khi mà tuyên truyền thế thì chúng tôi gửi cái thông điệp đến cho các hộ kinh doanh, rồi người dân và các cơ sở trên địa bàn.
Để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy, bên cạnh sự vào cuộc của cơ quan chức năng.
Thì mỗi người dân, mỗi gia đình.
Cần tự ý thức trong việc phòng ngừa cháy nổ.
Ngày hôm nay là ngày đầu tiên bước vào kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Tình hình giao thông trong sáng nay tại các cửa ngõ thủ đô có mật độ không cao, các phương tiện di chuyển chậm.
Lực lượng chức năng đã lên nhiều phương án từ sớm để đảm bảo người dân di chuyển an toàn.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên về tình hình giao thông trong sáng nay tại Hà Nội.
8 giờ sáng, lưu lượng phương tiện dồn về các tuyến như vành đai 2, vành đai 3, giải.
Phóng, Cổ Linh bắt đầu tăng dần.
Các phương tiện di chuyển ngắt quãng nhưng không xảy ra tắc đường nghiêm trọng như mọi năm.
Trong ngày đầu tiên nghỉ lễ, qua công tác tuần tra kiểm soát của đội cảnh sát giao thông số 6.
Thì cũng có cái lượng người tham gia giao thông tương đối đông.
Di chuyển chủ yếu trên các tuyến Phạm Hùng, đường đại lộ Thăng Long và tuyến đường vành đai 3 trên cao.
Để ra vào cửa ngõ thành phố.
Đến trưa nay, lượng phương tiện di chuyển đã có dấu hiệu tăng dần.
Khiến dòng phương tiện di chuyển chậm.
Dịp nghỉ lễ năm nay cũng là ngày đầu tiên của đợt nắng nóng.
Chính vì vậy, việc di chuyển trên đường trong thời điểm này gây khó khăn và vất vả cho người dân hơn so với ngày thường.
Chúng tôi đã bố trí cán bộ chiến sĩ ở tất cả các điểm ra, điểm vào, điểm đầu, điểm cuối của đường cao tốc.
Khi mà có cái tình huống sự cố xảy ra trên tuyến.
Thì ban chỉ huy đội sẽ thông báo cho tất cả cán bộ chiến sĩ.
Để mà có thể là phân luồng điều tiết giao thông từ xa, tránh cái việc ùn tắc kéo dài.
Còn tại khu vực bến xe Mỹ Đình, Giáp Bát, Gia Lâm, vào ngày hôm nay cũng bắt đầu đông dân.
Có lẽ năm nay giá vé máy bay tăng cao.
Nên nhiều người dân đã lựa chọn xe khách làm phương tiện di chuyển để giảm thiểu chi phí.
Bến cũng đã chuẩn bị rất là kỹ.
Về bến thì đã chuẩn bị họp với các bộ phận về đảm bảo quân số.
Và sẽ tăng cường.
100%.
Những ngày mà cao điểm, ví dụ rơi vào những ngày mà 26, 27 và 28 để xác định những ngày cao điểm.
Chúng tôi cũng đã làm việc với các nhà chạy xe.
Là chuẩn bị xe một cách tốt nhất để bảo dưỡng bảo hành.
Để mà sẵn sàng đáp ứng cái giải tỏa bà con nếu như là có phát sinh xe mà khách đông.
Từ giờ cho đến hết ngày nghỉ lễ, lực lượng chức năng khuyến cáo người tham gia giao thông.
Cần điều khiển xe đúng tốc độ, giữ đúng khoảng cách.
Tuân thủ luật giao thông để tránh xảy ra tai nạn.
lực lượng chức năng sẽ tiếp tục tổ chức ứng chừng một trăm linh quân số